Thưa quý vị, tính tới 6 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 13 tháng 3.
Thế giới đã có 134.510 người đã mắc virus SARS-CoV-2 gây ra và 4.970 ca tử vong.
Italia trở thành điểm dịch nóng nhất ngoài Trung Quốc khi chứng kiến số ca mắc bệnh và thiệt mạng tăng vọt.
Trong vòng 24 giờ qua, thế giới đã có thêm 8.296 ca nhiễm mới và 342 người tử vong.
Tăng mạnh so với một ngày trước đó khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố COVID-19 là đại dịch toàn cầu.
Hiện đã có 126 quốc gia và vùng lãnh thổ có người mắc bệnh COVID-19.
Trong ngày hôm qua 12 tháng 3, Italia là điểm nóng nhất của dịch bệnh.
Giới chức y tế Italia cho biết đã có thêm 189 nạn nhân tử vong vì dịch viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 tại nước này.
Nâng tổng số người thiệt mạng lên 1.016 người.
Quốc gia Nam Âu này cũng đã ghi nhận thêm 2.651 ca nhiễm bệnh mới.
Qua đó thì nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Italia là 15.113 người, tăng mạnh từ mức 12.462 người của ngày trước đó.
Còn tại Việt Nam, trong ngày hôm qua ngày 12 tháng 3 thì Việt Nam cũng đã ghi nhận thêm 5 bệnh nhân COVID-19 nhiễm mới tại Bình Thuận.
Nâng tổng số lên 44 bệnh nhân trên cả nước.
Ca đã xuất viện từ tháng trước.
Như vậy đến thời điểm này thì riêng Bình Thuận đã có 8 ca nhiễm và đã có tình trạng lây lan trong cộng đồng từ bệnh nhân số 34 trở về từ Mỹ.
Tỉnh Bình Thuận cũng đã cách ly tập trung 21 người thuộc diện F1, những người tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân dương tính với covid mười.
100 linh trường hợp F2, những người tiếp xúc với F1, được yêu cầu cách ly tại nhà.
Tỉnh Bình Thuận cũng quyết định từ giờ ngày hôm nay, ngày 13 tháng 3.
Cách ly hai tuyến đường tại khu phố 2, phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết, nơi có nhiều bệnh nhân COVID-19 cư trú trước đây.
Thời gian cách ly đến giờ ngày ba tháng tám.
Thưa quý vị, Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định xử phạt 12,5 triệu đồng đối với Trần Lan Hương.
Sinh năm 2001, trú tại bản Pú Nhu Háng Sung ở xã La Bán Tẩn, huyện Mù Cang Chải.
Vì hành vi đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó vào lúc 9 h 36 phút ngày 9 tháng 3 năm 2020, trên mạng xã hội Facebook.
Tài khoản có tên là Trần Lan Hương có đăng tải nội dung sai sự thật có liên quan tới dịch bệnh COVID-19.
Gây hoang mang cho nhân dân trên địa bàn.
Qua công tác xác minh, công an huyện Mù Cang Chải đã tiến hành triệu tập Trần Lan Hương.
Để làm rõ sự việc.
Tại cơ quan điều tra, Hưng thừa nhận mình là chủ tài khoản nói trên.
Và đăng tải nội dung trên Facebook với mục đích tăng lượng tương tác trên trang cá nhân.
Vâng, bên cạnh hành vi đáng lên án đó là tung tin giả, không ít đối tượng đã lợi dụng dịch bệnh để trục lợi.
Mới đây, Công an thành phố Thanh Hóa vừa bắt giữ một đối tượng thu gom khẩu trang do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử rồi trào bán với giá cao.
Trong khi đó, khoảng 25.000 khẩu trang y tế không có hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cũng đã bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Khánh Hòa phát hiện và thu giữ.
Qua công tác xác minh, nắm tình hình, công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện một đối tượng.
Có biểu hiện nghi vấn đang chào bán khẩu trang tại khu vực đường Nguyễn Trãi, phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa.
Tiến hành kiểm tra tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ 1.750 chiếc khẩu trang do nước ngoài sản xuất.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có kiểm định chất lượng, trị giá gần 15 triệu đồng.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ chủ lô hàng trên là của Nguyễn Thị Phương, sinh năm 1992, ở phường Tân Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Toàn bộ số khẩu trang là do Phương thu gom, mua qua mạng xã hội, sau đó bán lại với giá cao.
Tại tỉnh Khánh Hòa, trưa ngày 12 tháng 3, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Khánh Hòa.
Bất ngờ kiểm tra khu vực sân vườn một ngôi nhà ở xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Phát hiện 9 thùng giấy các tông.
Bên trong chứa khoảng 25.000 khẩu trang y tế cùng một số hộp giấy, tem dán khẩu trang nên đã tiến hành tạm giữ.
Quá trình xác minh, số thùng các tông trên là của Nguyễn Viết Bình, trú tại xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Viết Bình thừa nhận toàn bộ số khẩu trang trên được đặt mua qua mạng.
Sau đó bán lại kiếm lời với giá khoảng 200.000 đồng đến 300.000 đồng một hộp.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Nam đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Bộ Công an tỉnh Quảng Nam.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đồng thời triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là trong lực lượng cán bộ chiến sĩ công an.
Để triển khai công tác phòng chống dịch bệnh đạt hiệu quả.
Công an tỉnh Quảng Nam đã thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 Công an tỉnh.
Phân công trách nhiệm cho từng thành viên triển khai các biện pháp, công tác phòng chống dịch bệnh.
Không chỉ trong lực lượng công an mà còn phối hợp với các cấp, các ngành phục vụ yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn toàn tỉnh.
Riêng đối với lực lượng công an, công tác phòng chống dịch được triển khai song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự theo chức năng nhiệm vụ của lực lượng.
Tất cả các biện pháp công tác của lực lượng công an cũng đã thể hiện tinh thần hết sức quyết liệt.
Và thực hiện nghiêm túc quan điểm phương châm chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quốc gia.
Cũng như của tỉnh, của Bộ Công an với tinh thần chủ động cao nhất và phục vụ tốt cho yêu cầu phòng chống dịch trên địa bàn của tỉnh.
Đối với những đơn vị thường xuyên tiếp xúc với nhân dân như bộ phận quản lý hành chính.
Cảnh sát giao thông, quản lý xuất nhập cảnh, mỗi cán bộ chiến sĩ còn lồng ghép tuyên truyền.
Hướng dẫn cho người dân cách phòng chống dịch bệnh nơi đông người.
Đặc biệt, bên cạnh việc chuẩn bị các trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại trụ sở làm việc, cơ sở giam giữ, Công an tỉnh Quảng Nam đã chuẩn bị các điều kiện sẵn sàng.
Với 3 cơ sở cách ly tập trung khi có yêu cầu.
Với chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an, đặc biệt là những lực lượng thường xuyên tiếp xúc với quần chúng nhân dân.
Với du khách nước ngoài như quản lý hành chính, quản lý giao thông, quản lý xuất nhập cảnh.
Và với cái chức năng nhiệm vụ như vậy thì nguy cơ lây nhiễm là hiện.
Cũng đã bố trí một cơ sở để cán bộ chiến sĩ tiếp xúc.
Hoặc làm việc với những người nghi nhiễm hoặc là đã nhiễm bệnh.
Thì không được về cơ quan, đơn vị, không về gia đình và cách ly ở một khu tập trung.
Để phòng chống dịch bệnh, không để cái việc lây lan dịch bệnh ở cơ quan.
Ở gia đình và cũng không thể không để mình là sẽ là người lây nhiễm đối với các trường hợp khác.
Với sự chuẩn bị khẩn trương, chú đáo và đúng theo quy định của y tế.
Công an Quảng Nam đã và đang góp phần tích cực cho công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.